Việc tự mua thuốc, người dân còn có tâm lý tích trữ bình oxy, máy tạo oxy dù chưa mắc Covid-19 hoặc chưa có triệu chứng. Việc tích trữ này có thể gây ra tình trạng khan hiếm oxy.
Khiến nhiều người chuyển nặng không tiếp cận được nguồn oxy lúc cần.
Bác sĩ khuyến cáo, việc bỏ ra hàng chục triệu mua thuốc rất lãng phí.
Và đôi khi mua nhầm thuốc giả còn gây nguy hiểm.
Hiện tại nước ta đang có nhiều thuốc kháng virus SARS-CoV-2 hiệu quả, miễn phí.
Vì vậy người dân nên dừng việc mua thuốc theo việc truyền miệng để tránh tiền mất tật mang.
Thưa quý vị, trong một tuần gần đây, mỗi ngày nước ta có khoảng 10 tỉnh, thành phố.
Ghi nhận trên 500 ca mắc mới.
Trong giai đoạn này, các địa phương vừa chịu áp lực lớn về số ca mắc.
Vừa phải tăng cường việc kiểm soát biến chủng Omicron.
Số ca nhiễm trung bình trong một tuần qua tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh có xu hướng cao.
Tương đương nhau.
Trung bình ca nhiễm trong 7 ngày qua ở Hà Nội là 924, thành phố Hồ Chí Minh là 1.061 ca.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo số liệu thực tế người dân cư trú trên địa bàn do Sở Thông tin.
Và Truyền thông cung cấp, dân số thành phố là 9.145.000 người.
Tổng số ca nhiễm trong 7 ngày qua là 7.424, như vậy trung bình 100.000 dân.
Thì có khoảng 81 ca nhiễm.
Tại Hà Nội, nếu lấy tổng dân số là 8.053.663, số liệu công bố ngày 1 tháng 4 năm 2022.
Tổng số ca nhiễm trong 7 ngày qua là 6.468 ca, trung bình 100.000 dân thì có khoảng hơn 80 ca nhiễm.
Hiện hai thành phố đều tích cực triển khai giải pháp phòng chống dịch.
Tăng cường hệ thống điều trị và tiêm vaccine cho người nguy cơ cao.
Các tỉnh miền Tây còn lại cũng ghi nhận rải rác từ vài chục đến vài trăm ca nhiễm.
Riêng Hậu Giang trong ngày hôm qua chỉ công bố 3 F.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau, dịch Covid-19 tại địa phương này diễn biến rất phức tạp.
Mỗi ngày có hơn 1.000 ca mới.
Riêng ngày 19 tháng 12, tỉnh có 1.345 f.
Để đảm bảo việc chăm sóc điều trị F và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Lãnh đạo tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo cấp thuốc ngay cho F khi có kết quả test nhanh dương tính.
Trong một tuần gần đây, số ca mắc Covid-19 ở tỉnh Bến Tre liên tục tăng nhanh.
Có ngày vượt mốc 1.000 f.
Theo nhận định của ngành y tế tỉnh này, mầm bệnh đã lưu hành cao trong cộng đồng.
Số bệnh nhân có nguy cơ chuyển nặng tăng mỗi ngày, đã ghi nhận các trường hợp F tử vong tại nhà.
Tuy nhiên, theo đánh giá của ngành chuyên môn, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi tỉnh.